Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Mỹ Hạnh này, mấy ngày hôm nay thì hình như là miền Bắc đã xuất hiện sương mù khá là dày rồi.
Không biết là chúng ta nên lưu ý gì khi đi di chuyển trên đường ạ?
Vâng, với ngày hôm nay thì miền Bắc đã có sương mù và đặc biệt là tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tầm nhìn xa từ 200 đến 500 m và có những nơi thì dưới 100 m thôi ạ.
Đây là thời điểm mà nhiều người sẽ tới các địa điểm du lịch trên núi.
Nên là cần hết sức cẩn thận khi mà di chuyển.
Sương mù sẽ còn hoạt động trong khoảng là 2 ngày nữa.
Và các tuyến đường đèo sẽ khuất tầm nhìn, cản trở việc đi lại.
Quý vị lưu ý là không bật đèn pha khi di chuyển.
Bởi là có thể gây ra phản xạ ánh sáng vào mắt tài xế.
Và khi đi thì quý vị cần lưu ý là chạy chậm, giữ tốc độ và khoảng cách an toàn.
Đến khoảng sau 9 giờ sáng thì nắng sẽ lên.
Nhiệt độ toàn miền Bắc sẽ tăng lên, giao động trong khoảng từ 28 tới 29 độ.
Và còn tại Nam Bộ thì triều cường sẽ xuất hiện vào thời điểm là cuối giờ chiều.
Tuy nhiên thì mức độ sẽ không mạnh.
Và đỉnh chiều sẽ chỉ gây ngập nhẹ tại các khu vực.
Trũng thấp và khu đô thị.
Vâng ạ, cảm ơn chị Mỹ Hạnh với những chia sẻ về thời tiết vừa rồi.